Liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, chiến dịch tranh cử của ông Donald Trump đã thu về hơn 50 triệu đô la Mỹ chỉ trong một sự kiện gây quỹ diễn ra vào ngày hôm qua tại bang Florida.
Đây là diễn biến mới nhất trong cuộc đua gây quỹ giữa ứng cử viên Đảng Cộng Hòa và đương kim Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Sự kiện gây quỹ của ông Trump diễn ra tại nhà tỷ phú John Paulson ở Palm Beach, cách không xa với khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago.
Đây được xem là sự kiện gây quỹ có quy mô lớn nhất trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay của ông Trump, với sự góp mặt của nhiều nhà tài trợ nổi tiếng.
Một số nhân vật từng là đối thủ của ông Trump trong cuộc đua giành vé đại diện Đảng Cộng hòa tham gia cuộc bầu cử tổng thống cũng xuất hiện trong danh sách khách mời.
Trong một tuyên bố chung với Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng Hòa, nhóm chiến dịch tranh cử của ông Trump cho hay sự kiện đã huy động được hơn 50,5 triệu đô la Mỹ.
Gấp đôi so với con số mà đương kim Tổng thống Biden kêu gọi được trong sự kiện gây quỹ diễn ra hôm 23 tháng 8 vừa qua ở New York.
Tuy nhiên, với tổng cộng khoảng 93,1 triệu đô la Mỹ, phía Đảng Cộng hòa vẫn cần huy động thêm nhiều tài trợ hơn nữa để thu hẹp khoảng cách với chiến dịch vận động của Tổng thống Joe Biden và Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ, vốn ở mức hơn 155 triệu đô la Mỹ vào thời điểm cuối tháng 2.